Nhằm chủ động bảo vệ sức khỏe của con người, vật nuôi và môi trường, đồng thời hướng đến nền sản xuất nông nghiệp an toàn bền vững.
Vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ban hành quyết định 1186 về việc loại bỏ thuốc bảo vệ thực vật chứa hoạt chất glyphosate khỏi danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng ở Việt Nam.
Glyphosate là hoạt chất thuốc trừ cỏ được sử dụng rộng rãi trên thế giới vì tác dụng diệt cỏ hiệu quả cao.
Tại Việt Nam từ năm 1994, glyphosate đã được đăng ký vào danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng tại Việt Nam và đến nay có 104 tên thương mại chứa glyphosate được đăng ký.
Tuy nhiên, việc lạm dụng các loại hóa chất diệt cỏ, trừ sâu bệnh trong thời gian dài không những gây ảnh hưởng môi trường mà còn để lại hậu quả nặng nề với sức khỏe của những người thường xuyên tiếp xúc với các loại hóa chất này và cả những người sử dụng.